hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khai đạt kết quả toàn diện các chỉ tiêu nhiệm vụ đã đề ra, giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mở rộng hội nhập quốc tế, tạo thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận tập trung làm rõ những nguyên nhân hạn chế, khuyết.
Việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới thời gian qua, đồng thời đề ra những phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới. Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Kon Tum đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Đồng chí cũng nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của vấn đề bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới, phải tận dụng tốt những thế mạnh của địa phương để phát triển kinh tế du lịch.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng cần phải kiên định, giữ vững sự lãnh đạo trực tiếp, tuyệt đối về mọi mặt của Đảng đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Không ngừng củng cố, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế xã hội với củng cố quốc phòng an ninh.
Trước mắt, Tỉnh ủy Kon Tum cần tập trung lãnh đạo triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 23 của Trung ương ngày 6 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn 2045.
Tăng cường sự lãnh đạo của tỉnh ủy đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế theo chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị, nhất là các dự án đầu tư nước ngoài trên địa bàn khu vực biên giới, địa bàn nhạy cảm với quốc phòng an ninh.
Nhân dịp này, nhiều tập thể.
Cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đã được tuyên dương khen thưởng.
Vào chiều nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị thẩm định quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Chủ tịch Hội đồng thẩm định quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có Thiếu.
Tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các bộ ngành có liên quan, các chuyên gia, nhà khoa học và các thành viên trong hội đồng thẩm định.
Trên tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, khoa học, các chuyên gia, nhà khoa học, quản lý, thành viên hội đồng thẩm định đã tập trung thời gian đánh giá, phản biện, thảo luận những nội dung trong các báo cáo được trình bày tại hội nghị.
Đồng thời đề xuất kiến nghị nhiều nội dung quan trọng, góp phần nâng cao hiệu quả quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Phát biểu tiếp thu, giải trình ý kiến của hội đồng, thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trân trọng gửi lời cảm ơn đến các đại biểu đã có ý kiến để giúp hội đồng thẩm định đánh giá tổng thể.
Hiệu quả quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến hai nghìn ba mươi.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng báo cáo những nội dung có liên quan đến công tác bố trí quỹ đất, sử dụng, đầu tư đất an ninh, phục vụ nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu các bộ, ngành địa phương tiếp tục rà soát những nội dung liên quan đến quy hoạch về sử dụng đất an ninh, đảm bảo phù hợp với những nghị quyết, chủ trương của Đảng, của nhà nước.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an và các bộ ngành địa phương cần chú ý tính chất tương tác giữa các quy hoạch, giữa các bộ ngành địa phương khi quy hoạch triển khai sử dụng đất an ninh.
Làm rõ các quy định về pháp lý liên quan đến sử dụng đất, phương án, kế hoạch bảo vệ những công trình trọng điểm. Đồng thời yêu cầu Hội đồng thẩm định quy hoạch sử dụng đất an ninh cần sớm hoàn thiện trình nội dung quy hoạch sử dụng đất để Thủ tướng Chính phủ đánh giá, xem xét, thông qua.
Cùng với cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau, nằm trong tổng thể thực hiện thắng lợi đồng bộ đề án xã biên giới sạch về ma túy.
Bộ Công an và Công an tỉnh Nghệ An đã vận động hỗ trợ xây dựng 2.820 căn nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh về nhà ở tại 6 huyện điện biên giới của tỉnh Nghệ An.
Sau 2 tháng triển khai chương trình thì đến nay 1.500 người dân các xã vùng biên giới đặc biệt khó khăn đã và đang được đón nhận những ngôi nhà mới.
Những ngôi nhà mới khang trang, sạch đẹp và vững chãi.
Những ánh mắt lấp lánh niềm vui.
Người dân nơi đây vô cùng phấn khởi và xúc động vì giờ đây không phải sống trong ngôi nhà tạm bợ, rột nát, hư hỏng.
Cũng có cái phấn khởi, cảm ơn là Đảng, Nhà nước ạ. Trước này là cũng không nghĩ mà làm được cái nhà này thì cũng ở nhà tạm bợ ấy chứ. Từ trở đi thì cũng cố gắng mà để làm ăn sinh sống.
Rất là phấn khởi có đoàn này, công an này, đảng chính quyền vô làm nhà dọn nát cho trong bản.
Đến nay, 500 ngôi nhà từ nguồn Bộ Công an hỗ trợ và 1.000 ngôi nhà từ nguồn Công an tỉnh vận động hỗ trợ tại các huyện Quế Phong, Kỳ Sơn, Tương Dương đã cơ bản hoàn thành, bàn giao cho người dân.
Mỗi suất nhà như vậy là 50 triệu. Chúng tôi tổ chức làm đồng loạt, làm theo hình thức là nhà lắp ghép, nhà tiền chế.
Sau đó là sẽ tổ chức lắp ghép đồng loạt tại các địa phương. Thì với cái phương án là địa phương sẽ hỗ trợ về phần xây lắp nền móng. Sau khi có nền móng theo đúng quy chuẩn, chúng tôi sẽ tổ chức các cái lực lượng để mà lắp ghép nhà.
Yêu thương cho đi, yêu thương còn mãi. Những nếp nhà mới cũng chính là món quà của sự yêu thương, đùm bọc, là mục tiêu cao cả tổng thể mà Công an tỉnh Nghệ An.
Đang chủ trì cùng hệ thống chính trị, các cấp, các ngành và nhân dân thực hiện. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn.
Vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Thành phố Hồ Chí Minh gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, đồng thời đã ra quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cụ thể, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC. Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh. Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng: Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc, Nguyễn Đăng Quân, giám đốc, Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban, Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học Thành phố Hồ Chí Minh, Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Thành phố Hồ Chí Minh, Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cũng liên quan đến các sai phạm của công ty AIC, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã ký quyết định về việc thanh tra các dự án gói thầu mua sắm tài sản, trang thiết bị do công ty AIC và các đơn vị thành viên của công ty cung cấp cho các cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Nai trong 11 năm, từ năm 2011 đến năm 2021.
Trước đó, Bộ Công an cũng vào cuộc xác minh điều tra và đã khởi.
Tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Đến với những nội dung khác liên quan đến vụ cướp ngân hàng ở Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng bước đầu hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập nhiều manh mối để phục vụ điều tra.